Chúng ta chưa biết gì nhiều về biến thể này, những gì chúng ta biết là nó có một số lượng lớn các đột biến.
Và khi có nhiều đột biến như thế, nó có thể có tác động lớn đến biểu hiện của virus.
Đó là lời của giám đốc kỹ thuật của WHO, chỉ mới 15 ngày từ lần đầu tiên biến chủng này được ghi nhận.
Qua giải trình tự gen, chúng ta đã thấy nó ngày càng lan rộng tại châu Phi, đẩy số ca tăng nhanh đến kỷ lục.
Và làm cho tất cả nhà khoa học trên thế giới phải quan ngại vì mức độ nguy hiểm của nó.
WHO đã phải triệu tập một cuộc họp khẩn cấp vào ngày thứ Sáu 26 tháng 11 để thảo luận trực tiếp về biến thể này.
Trước nguy cơ xâm nhập của biến thể này vào lãnh thổ Việt Nam, chúng ta phải có những bước chuẩn bị thật kỹ bao gồm.
Biện pháp tạm thời hạn chế nhập cảnh với các nước có biến chủng đang lưu hành.
Có vị trí địa lý liền kề, bao gồm Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia, Nam Phi, Zimbabwe.
Hồng Kông, Bỉ, Israel tiếp tục theo dõi và bổ sung vào danh sách trên nếu cần thiết.
Xây dựng hệ thống tầm soát các biến chủng lưu hành bằng cách giải trình tự gen hoặc thực hiện TaqPath.
Ngẫu nhiên, các mẫu bệnh phẩm được thu thập, kể cả với các mẫu bệnh phẩm trong nước hoặc nhập cảnh.
Xây dựng chiến lược tiêm chủng toàn dân.
Phủ vaccine an toàn trong thời gian ngắn nhất.
Tiến tới tiêm mũi ba cho các đối tượng có nguy cơ, bao gồm người trên 65 tuổi, nhân viên y tế, bệnh nền, đặc biệt là những người đã tiêm hai mũi vaccine.
Ngoài hai loại mRNA được cấp phép. Củng cố hệ thống y tế tuyến cơ sở, gia tăng năng lực lấy mẫu cũng như năng lực xét nghiệm real-time RT-PCR.
Để có thể trả kết quả trong vòng 24 giờ từ khi lấy mẫu.
Đối mặt với một đợt dịch gây ra do chủng Delta đã mang đến cho chúng ta quá nhiều tổn thất.
Về nhân lực, vật lực, tinh thần và chúng ta tuyệt đối không thể để điều đó xảy ra một lần nữa.
Xóa bỏ hoàn toàn nỗ lực tiêm chủng vaccine của chúng ta trong thời gian vừa qua.
Vào ngày 25 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thông báo ghi nhận biến chủng mới đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2.
Được gọi là Omicron, được phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi như Nam Phi, Botswana.
Tại Việt Nam, qua giám sát dịch tễ, hiện chưa ghi nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Để chủ động kiểm soát tình hình COVID-19 trong nước, đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập.
Và lây lan của biến chủng Omicron từ các quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát, tăng cường giám sát các ổ dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch, đồng thời đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng.
Các tổ chức các chuyến bay quốc tế đến và đi từ bảy quốc gia: Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini.
Lesotho, Mozambique và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến, đi về từ các quốc gia kể trên.